Từ nay đến ngày khai mạc SEA Games 30 chỉ còn hơn một tuần.
Trong giai đoạn nước rút, thể thao Việt Nam hiện đang tập trung mọi nguồn lực cho các môn trọng điểm.
Và các môn có thể giành huy chương vàng tại SEA Games 30 nhằm hoàn thành mục tiêu đã đề ra là lọt vào top đầu tại đại hội.
Chỉ còn vài ngày nữa, SEA Games 30 sẽ chính thức khai mạc và đây đang là giai đoạn nước rút trong kế hoạch chuẩn bị của đoàn thể thao Việt Nam.
Đoàn thể thao Việt Nam dự đại hội gồm 856 thành viên, trong đó có hơn 568 vận động viên tham gia tranh tài 43 trên tổng số 56 môn và phân môn.
Cho đến thời điểm này, các vận động viên đang được tập huấn trong hoặc ngoài nước nhằm chuẩn bị tốt nhất cho kỳ đại hội lần này.
Mục tiêu của thể thao Việt Nam đặt ra là đứng ở vị trí top đầu khu vực và đặc biệt là chinh phục tấm huy chương vàng môn bóng đá nam.
Hiện nay thì cái công tác chuẩn bị của đoàn thể thao Việt Nam ở tất cả các cái môn, đặc biệt là những cái nội dung trọng điểm.
Các vận động viên trọng điểm và đặc biệt nữa là các vận động viên mà dự kiến có huy chương vàng tại SEA Games thì đang chuẩn bị rất là tích cực.
Có một nhóm các vận động viên thì đang tập huấn ở nước ngoài, có một nhóm thì đang đi thi đấu và còn lại thì tập huấn tại nước ta.
Tuy nhiên, những vận động viên này thì cũng thay đổi cái kế hoạch thường xuyên để giúp cho các vận động viên có thể tiếp cận được với cái thành tích của mình cao nhất.
Chúng ta thi đấu SEA Games sắp tới đây vừa làm nhiệm vụ cho vòng loại Olympic, cho nên các vận động viên của chúng ta hiện nay là đang chuẩn bị rất là tích cực.
Chúng ta đi tham dự SEA Games là chúng ta tham dự để chúng ta lấy thành tích, chứ tham dự SEA Games không phải là cái đấu trường để chúng ta cọ xát nữa.
Tất cả các vận động viên, kể cả các vận động viên đi theo hướng xã hội hóa thì đều là những vận động viên xuất sắc nhất của mình để tham dự SEA Games lần này.
Trong suốt quá trình chuẩn bị, mặc dù có giai đoạn còn gặp nhiều khó khăn, hạn chế về điều kiện luyện tập.
Đặc biệt là sự cắt giảm các nội dung thế mạnh trong nhóm các môn thể thao Olympic hay ASEAN.
Nhưng với tinh thần cao nhất, các huấn luyện viên, vận động viên đoàn thể thao Việt Nam đã cố gắng vượt qua tất cả.
Quyết tâm phấn đấu giành từ 65 đến 70 huy chương vàng trở lên, đứng vị trí top đầu khu vực.
Giữ vững thành tích các môn như điền kinh, bơi, thể dục dụng cụ, đấu kiếm, vật và một số môn võ thi đấu đối kháng.
Theo kế hoạch, đội tuyển U22 Việt Nam sẽ lên đường sang Philippines tham dự SEA Games vào ngày 22 tháng 11.
Trong khi đó, các đội tuyển còn lại của đoàn thể thao Việt Nam lên đường sang Manila vào ngày